Trước dự báo áp thấp nhiệt đới sẽ đổ bộ vào đất liền các địa phương từ Quảng Bình đến Đà Nẵng vào chiều và tối ngày 9 tháng 10.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Trị đang nỗ lực thực hiện các biện pháp phòng chống thiệt hại do áp thấp nhiệt đới.
Trong 2 ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị ghi nhận lượng mưa khá lớn.
Nhiều nơi như Vĩnh Khê, Bến Quan, huyện Vĩnh Linh, Cửa Việt, huyện Gio Linh, lượng mưa đo được từ 55 đến 65 mm.
Vào lúc 13 h ngày 9 tháng 10, lũ trên các sông đang ở dưới báo động 1 và tiếp tục dâng.
Dung tích các hồ chứa đạt từ 50.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo tổ chức rà soát, kiểm tra phương án sơ tán dân vùng có nguy cơ lũ quét, sạt lở ven sông, ven biển và vùng gò đồi.
Đồng thời, tỉnh yêu cầu bộ đội biên phòng và các địa phương ven biển, đảo Cồn Cỏ tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Thông báo cho chủ các phương tiện biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.